Thành phố Cao Bằng. Căn cứ trên báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng trong ngày 17 tháng 4, căn nhà 5 tầng của gia đình ông Nguyễn Hữu Điếm và bà Nguyễn Thị Huệ, trú tại tổ 30 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng đang sử dụng, dẫn tới sập đổ hoàn toàn, làm 3 người chết.
Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng yêu cầu Sở Xây dựng tỉnh tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh dừng việc thi công công trình liền kề với căn nhà bị đổ sập, công trình đang thi công phần móng.
Về việc thu dọn hiện trường sự cố, cơ quan quản lý xây dựng cấp sở tổ chức trên cơ sở đáp ứng yêu cầu đảm bảo an toàn cho người, tài sản và công trình lân cận.
Hiện trường phải được các bên liên quan chụp ảnh, quay phim, thu thập chứng cứ, ghi chép các tư liệu cần thiết, phục vụ công tác giám định nguyên nhân và lập hồ sơ sự cố.
Cục Giám định cũng yêu cầu tổ chức giám định nguyên nhân sự cố theo quy định và lưu ý Sở Xây dựng tỉnh Cao Bằng thông báo kết quả giám định cho các chủ thể liên quan để tổ chức khắc phục thiệt hại, xử lý trách nhiệm của các bên có liên quan theo quy định.
Cục đề nghị Sở Xây dựng tỉnh Cao Bằng báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh, phối hợp với các đơn vị liên quan, khẩn trương thực hiện các nội dung yêu cầu và báo cáo kết quả về Bộ Xây dựng.